Hôm nay ngày 25 tháng 8, kênh Truyền hình Nhân dân đã long trọng kỷ niệm một năm ngày lên sóng chính thức.
Ngày 1 tháng 9 năm 2015, ngày 1 tháng 9 năm hai nghìn mười chín.
Sau một năm ra mắt và phát sóng chính thức, kênh Truyền hình Nhân dân đã đáp ứng được nhu cầu thông tin của đông đảo độc giả.
Đáp ứng yêu cầu tuyên truyền phong phú và đa dạng của đời sống xã hội.
Trong đó, một điều hết sức quan trọng là thông tin tuyên truyền về đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, về công tác xây dựng Đảng, xây dựng bộ máy nhà nước và toàn bộ hệ thống chính trị. Đúng 22 h 45 phút tối ngày 1 tháng 9 năm.
đúng hai mươi hai h bốn mươi năm phút tối ngày một tháng chín năm hai nghìn mười năm các vị lãnh đạo đảng nhà nước và tập thể ban biên tập báo nhân dân
Đã nhấn nút phát sóng chính thức kênh truyền hình Nhân dân sau một thời gian thử nghiệm.
Sự ra đời của kênh truyền hình Nhân dân thời điểm đó đã đánh dấu bước phát triển mới của báo Nhân dân.
Trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Bản tin thời sự hàng ngày cùng một số chuyên mục khác, truyền hình nhân dân trong suốt một năm qua.
Đã tập trung xây dựng các chương trình thể hiện quan điểm chính thống, tuyên truyền đường lối chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, thông tin sâu sắc gắn với đời sống của người dân, dựa trên nền tảng và bề dày truyền thống của báo Nhân dân.
Hướng tới mục tiêu đáp ứng nhu cầu thông tin, nhận định các vấn đề công chúng quan tâm, góp phần định hướng và phản hồi dư luận.
Tại buổi lễ, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập báo Nhân dân, Giám đốc kênh truyền hình Nhân dân cũng đã thẳng thắn nhận định.
Kênh truyền hình nhân dân là một kênh truyền hình còn non trẻ, xuất phát điểm và những điều kiện như con người.
Điều kiện chưa thể bằng các đơn vị khác, nhưng với quyết tâm của những người làm báo nhân dân nói chung và của kênh truyền hình nhân dân nói riêng.
Trong một năm qua cũng như trong thời gian tới đây, kênh truyền hình nhân dân sẽ phấn đấu để xứng đáng với chức năng.
Nhiệm vụ và trọng trách của một trong các kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Chia sẻ với đông đảo cán bộ kênh truyền hình Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam nhấn mạnh, tuy mới được một năm lên sóng chính thức, nhưng trước những đòi hỏi của báo Nhân dân nói riêng.
Và của đông đảo khán giả nói chung về việc nâng cao chất lượng nội dung của kênh truyền hình nhân dân là rất bức thiết.
Truyền hình Nhân dân sẽ hoạt động với phương châm xây dựng trở thành một kênh truyền hình chính luận, thời sự, kịp thời, trung thực, tin cậy, đặc sắc.
Với thế mạnh là thông tin, xây dựng Đảng, bình luận chính trị và xã hội.
Cũng tại buổi lễ, Tổng biên tập báo Nhân dân đã trao bằng khen cho tập thể lãnh đạo kênh truyền hình Nhân dân.